Dịch bệnh trên cây sắn đang là nỗi lo lắng cho ngành nông nghiệp và chính quyền của các địa phương của tỉnh Phú Yên.
Mặc dù ngành nông nghiệp địa phương đã có bộ giống khuyên trồng.
Tuy nhiên, nhiều nông dân vẫn sử dụng các loại giống trôi nổi trên thị trường.
Và tận dụng lại giống trong ruộng sắn đã bị nhiễm bệnh, dẫn tới nguy cơ lây bệnh trong vụ tới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Biết là ruộng sắn của mình bị nhiễm bệnh khảm lá và rệp sáp bột hồng.
Nhưng nhiều nông dân ở các huyện miền núi tỉnh Phú Yên vẫn tận dụng thân cây để trồng lại.
Có ruộng, sắn bị nhiễm bệnh lên đến 80% diện tích, năng suất gần như mất trắng.
Thế nhưng người dân vẫn chặt những cây còn lại cho là chưa bị bệnh, trồng vào vụ tới để không phải tốn tiền mua giống mới. Thì nói chung chung á thì ở bây giờ theo như ở mình đấy là cái đám nào là nó còn bị hết rồi. Bây giờ có khi ví dụ như trong cái đám nó là ví dụ như 10 coi ra bị bệnh hết 8 coi, còn 2 coi người ta nào đó giống làm lại. Thì mình hồi xưa giờ cứ kêu Tây Ninh rồi Đồng Nai chứ bây giờ mình có đâu có biết cái giống sắn gì hồi xưa giờ mình.
Vụ sắn năm 2019, rệp sáp bột hồng và bệnh khảm lá virus phát sinh mạnh, gây hại 4.800 hectare.
Chiếm gần 1/5 diện tích toàn tỉnh Phú Yên.
Bệnh phát sinh chủ yếu ở giai đoạn cây con phát triển thân và lá.
Điều khiến ngành nông nghiệp lo lắng nhất hiện nay là diện tích sắn nhiễm bệnh quá lớn.
Trong khi giống sắn đạt chuẩn không đủ cung cấp cho nông dân vào vụ tới.
Cái bệnh khảm lá sắn do virus gây hại thì nó đã làm thiệt hại giống sắn rất là nhiều.
Cộng thêm với cái diện tích mà phát triển vượt quá như vậy thì không thể nào mà có nguồn giống mà đáp ứng đủ hết tất cả các diện tích được.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh, thời gian tới, rệp sáp bột hồng, bệnh khảm lá virus có khả năng gây hại mạnh trên diện rộng.
do đó cơ quan chức năng
Quan chức năng cần phải tăng cường điều tra, rà soát diện tích sắn bị các loại bệnh này trên phạm vi toàn tỉnh.
Cùng với đó vận động nông dân tiêu hủy những diện tích sắn bị gây hại.
Chọn những bộ giống đã được ngành nông nghiệp xác nhận ít bị nhiễm bệnh, cho năng suất cao.
Tránh sử dụng giống cũ làm lây lan, gây thiệt hại nặng về kinh tế.